Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên trong hôm nay.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Cục bộ mưa rất to và rông.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 80 mm.
Có nơi trên 90 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Do có mưa nên nhiệt độ sẽ giảm mạnh từ 5 đến 7 độ.
Chấm dứt tình trạng nắng nóng như những ngày vừa qua.
Sang ngày mai mùng 5 tháng 6.
Mưa hầu như chỉ tập trung ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Nhưng tới ngày mùng 6 tháng 6.
Khi hội tụ gió trên cao được thiết lập từ mực 1.500 đến 5.000 m.
Thì mưa sẽ gia tăng về cường độ.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to.
Tập trung ở các tỉnh vùng núi, khu vực Đông Bắc Bộ và các tỉnh đồng bằng.
Tương tự trong hôm nay.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió rất mạnh.
Cùng với đó, nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Sang ngày mai vùng mưa thu hẹp lại.
Nhưng tới ngày mùng 6 tháng 6.
Khi hội tụ gió trên cao được thiết lập.
Mưa sẽ lại gia tăng cả về diện và lượng.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực giảm khá nhiều.
Giúp thời tiết trở nên mát mẻ, dễ chịu hơn thời kỳ trước rất nhiều.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Trong ngày hôm nay, do chịu ảnh hưởng của hệ thống gây mưa phía Bắc.
Nên các tỉnh Bắc Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Nghệ An.
Mưa rông sẽ xảy ra ở diện giải rác.
Nắng nóng tạm thời giảm về cường độ.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày tại nơi đây.
Giảm xuống ở ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Các tỉnh còn lại thuộc Trung Bộ.
Từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết trong vài ngày tới vẫn là trạng thái nắng nóng trên diện rộng.
Nhưng mức độ gay gắt đã giảm đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở các khu vực này.
Phổ biến ở khoảng 34 ba mươi bảy độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Tuy nhiên về chiều tối vẫn có khả năng xảy ra rông nhiệt cục bộ.
Do quá trình đốt nóng bề mặt vào ban ngày diễn ra liên tục.
Vì vậy người dân cần hết sức cảnh giác.
Khi thấy bầu trời xuất hiện đám mây đen, rông gió nổi lên.
Cần tìm nơi tránh trú an toàn.
Vì trong cơn rông có thể tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Như sấm sét, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới vẫn phổ biến có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày.
giao động từ 34 đến 37 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Ban ngày có nắng nóng nhưng về chiều tối.
Tại đây vẫn có thể có mưa rông.
Trong cơn dông cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió rất mạnh nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay.
Vẫn chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam hoạt động yếu.
Nên phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Sang ngày mai, khi gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần lên.
Thì mưa rông cũng sẽ tăng cả về diện và lượng.
Tập trung chính lúc chiều tối.
Người dân cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Trong cơn rông.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì ở mức 20 ba mươi ba độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Nên có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối.
Trong cơn dông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trong ngày mùng 5 và mùng 6.
Giao động từ 24 đến 35 độ.
Và tăng nhẹ trong ngày mùng 7 tháng.